Trong vòng một năm trở lại đây, sức cầu của nhà đầu tư cá nhân đối với sản phẩm trái phiếu doanh nghiệp.
Có sự tăng trưởng tích cực nhờ khả năng sinh lời cạnh tranh so với kênh đầu tư gửi tiết kiệm.
Trong khi thanh khoản tốt hơn nhờ sản phẩm được thiết kế linh hoạt với nhu cầu đa dạng của nhà đầu tư.
Nhưng theo các chuyên gia kinh tế, loại hình đầu tư trái phiếu doanh nghiệp tiềm ẩn nhiều rủi ro về tính minh bạch.
Và bản thân các ngân hàng thương mại cũng phải áp hệ số rủi ro lớn cho lĩnh vực kinh doanh này.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần, nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin tài chính 24/7.
Số liệu từ Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX cho thấy, cuối tháng 9 vừa qua, kho bạc nhà nước tiếp tục có một phiên gọi thầu.
Rất thành công khi huy động được 3.050 tỷ đồng trên 3.000 tỷ đồng gọi thầu ban đầu.
Chưa dừng ở đó, lãi suất trái phiếu trúng thầu tiếp tục giảm, đặc biệt là kỳ hạn 7 và 30 năm.
Phiên đấu thầu trái phiếu chính phủ do Kho bạc Nhà nước phát hành có tổng khối lượng gọi thầu và trúng thầu 3.000 tỷ đồng.
Tại các kỳ hạn 7 năm, 10 năm, 15 năm và 30 năm.
Cụ thể, trái phiếu kỳ hạn 7 năm huy động được 500 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu 3,54% một năm.
Thấp hơn 0,21% một năm so với lãi suất trúng thầu phiên trước đó.
Trái phiếu kỳ hạn 10 năm huy động được 1 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu 3,97% một năm.
Thấp hơn 0,07% một năm so với lãi suất trúng thầu phiên trước đó.
Trái phiếu kỳ hạn 15 năm huy động được 1 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu 4,24% một năm.
Thấp hơn 0,08% một năm so với lãi suất trúng thầu phiên trước đó.
Trái phiếu kỳ hạn 30 năm huy động được 500 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu 5,23% một năm.
Thấp hơn 0,12% một năm so với lãi suất trúng thầu phiên trước đó.
Như vậy, kể từ năm 2019, Kho bạc Nhà nước đã huy động được hơn 153.991 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Thông qua hình thức đấu thầu tại HNX.
Nhằm đẩy mạnh công tác quản lý, giám sát hàng hóa tại cảng biển và cảng hàng không.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, Tổng cục Hải quan đã xây dựng và triển khai thành công.
Hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng kho bãi tại 30 trên 35 cục hải quan tỉnh thành phố.
Tính đến hết tháng 9 năm 2019, hệ thống quản lý hải quan tự động tại cảng kho bãi VASSCM.
Cho đường biển được triển khai tại 30 cục hải quan trên 76 tri cục hải quan.
Với 243 doanh nghiệp kinh doanh cảng kho bãi tham gia.
Theo Tổng cục Hải quan, đến nay VASSCM đã tăng tính tự động trong việc kết nối.
Giữa cơ quan hải quan và các doanh nghiệp kinh doanh cảng kho bãi, hài hòa giữa quy trình giám sát.
Quản lý của cơ quan hải quan và quy trình vận hành, khai thác.
Của các doanh nghiệp, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp cảng kho bãi, giảm thời gian, chi phí.
Cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu, trong khi tăng cường hiệu quả giám sát của cơ quan hải quan.
Theo kết quả khảo sát tại Cục Hải quan Hải Phòng, việc không phải xuất trình chứng từ giấy.
Tại hải quan giám sát đã giảm tổng thời gian thực hiện thủ tục giám sát từ 1 phần 3.
Đến nửa thời gian so với việc làm thủ tục trước đây.
Theo Sở Tài chính Tp Hcm, tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế 9 tháng năm nay.
Trên toàn địa bàn ước thực hiện được 287.173 tỷ đồng, đạt 71,95% dự toán.
Và tăng 7,23% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó thu nội địa ước thực hiện được 181.841 tỷ đồng, đạt 66,77% dự toán.
Và tăng 4,49%, thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước thực hiện 87.800 tỷ đồng.
đạt tám mươi bảy mươi dự toán và tăng mười năm mười sáu
đáng chú ý tổng thu ngân sách nhà nước lũy kế chín tháng năm nay
Hầu hết các khoản thu từ lĩnh vực kinh tế đều tăng khá.
Trong đó thu từ khối các doanh nghiệp nhà nước địa phương tăng 9,91% và đạt 58,1% dự toán.
Thu từ khối doanh nghiệp tư nhân tăng 8,15% và đạt 69,49% dự toán.
Thu từ doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tăng 7,62% và đạt 61,4% dự toán.
Riêng khối các doanh nghiệp nhà nước trung ương, nguồn thu lại giảm 0,27% và đạt 58,1% dự toán.
được biết năm nay tp hcm tăng chín chín mươi một dự toán
Được giao dự toán thu ngân sách nhà nước tổng cộng 399.125 tỷ đồng.
Gồm thu nội địa 272.325 tỷ đồng, thu từ dầu thô 18.000 tỷ đồng.
và thu từ hoạt động xuất nhập khẩu 108.800 tỷ đồng.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã quyết định cắt giảm lãi suất tiền gửi từ âm 0,4% xuống mức thấp kỷ lục mới âm 0.
Đồng thời khởi động lại chương trình mua trái phiếu với quy mô 20 tỷ euro một tháng kể từ tháng 11 tới.
Vừa qua, Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã quyết định cắt giảm lãi suất tiền gửi xuống mức thấp kỷ lục mới, âm 0,05.
Đồng thời khởi động lại chương trình mua trái phiếu với quy mô 20 tỷ euro một tháng kể từ tháng 11 tới.
Nhằm hỗ trợ tăng trưởng kinh tế khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone và ngăn chặn những dự đoán đầy quan ngại về lạm phát.
Hội đồng Thống đốc ECB dự kiến chương trình mua trái phiếu sẽ kéo dài đến chừng nào còn cần thiết.
Để củng cố tác động hỗ trợ chính sách lãi suất và sẽ kết thúc ngay khi ngân hàng này bắt đầu tăng lãi suất chủ chốt.
Bên cạnh đó, ECB cũng nới lỏng các điều khoản của những khoản cho vay dài hạn cho các ngân hàng.
Và đưa ra một bảng lãi suất tiền gửi dạng bậc thang để hỗ trợ các ngân hàng.
Ấn Độ vừa quyết định cắt giảm gói thuế trị giá 20 tỷ đô la Mỹ cho các doanh nghiệp trong nước.
Nhằm phục hồi nền kinh tế đang suy yếu đã khiến tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này.
Giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 6 năm qua.
Các doanh nghiệp thành lập mới từ ngày 1 tháng 10 sẽ được hưởng mức thuế thu nhập là 15.
và thuế suất hiệu lực mười bảy.
Mức thuế suất này tương đương với Singapore.
Mức cắt giảm thuế quan này tiếp sau một loạt các biện pháp được đưa ra để thúc đẩy nhu cầu và đầu tư.
Sau khi tăng trưởng kinh tế của Ấn Độ chỉ đạt 5% trong quý 2, mức yếu nhất kể từ quý 1 năm 2000.
Động thái này đã đưa mức thuế suất doanh nghiệp của Ấn Độ ngang bằng với các nước châu Á.
Và sẽ giúp nước này thu hút đầu tư từ các công ty đang muốn chuyển dây chuyền sản xuất.
Do gián đoạn chuỗi cung ứng từ ảnh hưởng của thương chiến Mỹ Trung.
Ngoài ra, Ngân hàng Dự trữ Ấn Độ cũng đã hạ lãi suất 4 lần trong năm nay.
Xuống mức thấp nhất kể từ tháng 4 năm hai nghìn mười chín.
Nhằm kích thích tăng trưởng nền kinh tế hiện đang trong tình trạng trì trệ.
Thưa quý vị, với tiềm năng thị trường sẵn có cùng với độ mở.
Sự thuận lợi về chính sách là những dấu hiệu khả quan để thị trường trái phiếu doanh nghiệp phát triển.
Và bùng nổ mạnh mẽ trong thời gian tới.
Tuy nhiên, nếu thiếu một cơ quan xác định tín nhiệm đủ uy tín.
Người mua trái phiếu, nhất là các nhà đầu tư cá nhân, sẽ rất khó xác định mức lãi suất hợp lý.
Đặc biệt khi chính sách liên quan đến phát hành trái phiếu doanh nghiệp thông thoáng hơn.
Thì các cơ chế bảo vệ nhà đầu tư cũng cần phải hoàn chỉnh.
Tháng 2 năm 2019, Nghị định 163 của Chính phủ quy định về phát hành trái phiếu doanh nghiệp chính thức có hiệu lực.
Với những quy định mới nới lỏng hơn về điều kiện phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Quy định này đã giúp thị trường trái phiếu doanh nghiệp trở nên sôi động.
Đặc biệt là nhóm trái phiếu doanh nghiệp bất động sản.
Theo báo cáo mới đây của công ty cổ phần chứng khoán SSI, trong 9 tháng.
Bất động sản là lĩnh vực có số doanh nghiệp tham gia chào bán trái phiếu doanh nghiệp đông đảo nhất.
Với 44 trên 108 doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp bất động sản đã phát hành 36.876 tỷ đồng.
Chiếm hơn 31% tổng giá trị phát hành, đứng thứ hai sau khối ngân hàng thương mại.
Nguyên nhân của việc bùng nổ trái phiếu bất động sản trong thời gian qua.
Được cho là do tác động từ các chính sách của ngân hàng nhà nước.
Như giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay chung giải hạn.
Giới hạn cho vay với một khách hàng không quá 15% vốn tự có.
Điều chỉnh hệ số rủi ro với cho vay bất động sản.
Những điều này đã tạo ra sự dịch chuyển của các doanh nghiệp bất động sản.
Từ kênh huy động tín dụng ngân hàng sang kênh phát hành trái phiếu. Từ đầu năm đến bây giờ, tất cả những lô trái phiếu phát hành mà của những doanh nghiệp bất động sản thì là có những động thái là hình bóng của những ngân hàng, có nghĩa là ngân hàng thương mại là trở thành trái chủ và họ đã bỏ ra số tiền rất lớn và đôi khi họ sẽ mua trọn lô của những cái doanh nghiệp mà họ thực sự là có niềm tin vào cái vấn đề mà phát triển và cái tương lai của doanh.
Còn nhà đầu tư cá nhân thì tôi nhận thấy rằng cũng có một số nhà đầu tư cá nhân tham gia, nhưng mà ít nhất thì thời điểm này thì họ vẫn có một thiếu những cái thông tin và họ thiếu những cái công cụ để họ đo lường và đánh giá để tìm ra được cái doanh nghiệp phát hành mà thực sự chất lượng để họ đầu tư vào. Cũng theo thống kê của công ty cổ phần chứng khoán SSI,
Qua 139 đợt chào bán với 47.800 tỷ đồng trái phiếu của các doanh nghiệp bất động sản.
Chỉ có trên 36 tỷ đồng trái phiếu được phát hành.
Tương đương với tỷ lệ hơn 77%, mức thấp nhất trong các nhóm.
Điều này cho thấy thị trường có chọn lọc đối với hình thức trái phiếu doanh nghiệp này.
Và bất động sản là lĩnh vực kinh doanh đòi hỏi vốn lớn.
Ẩn nhiều rủi ro và bản thân các ngân hàng thương mại cũng phải áp hệ số rủi ro lớn cho lĩnh vực kinh doanh này. Có Nghị định 163 là nghị định mà nhà nước đã mở ra rất nhiều những cái vùng đệm, có nghĩa là rất nhẹ nhàng hơn nhiều khi mà một doanh nghiệp muốn được phát hành trái phiếu riêng lẻ. Doanh nghiệp thực tế chỉ cần thành lập trong một hoạt động một năm và cũng không có yêu cầu rằng là năm liền kề là phải có lãi. Ngay những cái rào.
Doanh nghiệp tự cho vay, tự chịu trách nhiệm và tự coi trả lãi. Thì cái rủi ro đem lại rõ ràng là những nhà đầu tư sẽ khó tiếp cận thông tin, nhà đầu tư sẽ không có những công cụ để đo lường đánh giá cho doanh nghiệp này, doanh nghiệp này.
Bên cạnh đó, về những doanh nghiệp bất động sản tôi nói.
Ví dụ như hiện tại thị trường có một số doanh nghiệp bất động sản cho phát hành trái phiếu với lãi suất rất lớn.
Nhưng mà những cái tài sản đảm bảo của họ thì tài sản lại hình thành trong tương lai.
Có nghĩa là luôn phải đặt câu hỏi là tài sản đảm bảo có bảo đảm không?
Đây chính là những câu chuyện mà khi nhà đầu tư cá nhân là phải quan tâm.
Để bảo đảm an toàn trong hoạt động ngân hàng, hạn chế rủi ro trong hoạt động mua bán trái phiếu doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại phải ra soát các quy định liên quan đến hoạt động mua trái phiếu doanh nghiệp.
Thống nhất thực hiện, tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật và quy định nội bộ.
Đồng thời tập trung giả soát việc đầu tư trái phiếu đối với các doanh nghiệp có số dư lớn.
Nhất là các doanh nghiệp có quan hệ tín dụng với nhiều tổ chức tín dụng doanh nghiệp khác.
Bảo đảm tuân thủ đúng quy định về các giới hạn, tỷ lệ bảo đảm an toàn trong hoạt động ngân hàng.
Đặc biệt là quy định về giới hạn cấp tín dụng đối với một khách hàng và người có liên quan.
Tôi cho rằng cái việc mà ngăn chặn mua trái phiếu của các doanh nghiệp này là điều đáng khích lệ.
Bởi vì là ngăn chặn cái sự đảo nợ này thì cái trước mắt bảo vệ được hệ thống ngân hàng, các ngân hàng cổ phần thương mại.
Và cái khó khăn sẽ được đẩy về các doanh nghiệp.
Và tôi cho rằng trong trường hợp này hơn ai hết, doanh nghiệp phải là người hiểu rõ nhất.
Hoạt động kinh doanh của mình, chiến lược kinh doanh của mình và cần cơ cấu lại cái dòng tiền.
Cũng đừng có để kỳ vọng nhiều vào một năm sau hoặc 2 năm sau chúng ta không có khả năng hoàn vốn lại.
Cộng với là cái sản phẩm chúng ta không bán được thì đây là một cái rủi ro, cái tiềm ẩn có thể xảy ra.
Theo các chuyên gia, sự phát triển của trái phiếu doanh nghiệp là tất yếu và cũng phù hợp với định hướng của nhà nước.
Trong việc phát triển thị trường vốn song song với thị trường tiến dụng.
Tuy nhiên, để thị trường này lớn mạnh và phát triển đúng hướng.
Thì cần phải tạo hành lang pháp lý cho thị trường thứ cấp phát triển và bảo vệ nhà đầu tư.
Và để phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp lớn mạnh và bền vững.
Chính phủ cần nhanh chóng xây dựng các quy định về tổ chức xếp hạng tín nhiệm cho trái phiếu doanh nghiệp.
Để tạo khung pháp lý cho thị trường thứ cấp phát triển, bảo vệ nhà đầu tư.
Đồng thời, trái phiếu doanh nghiệp phát hành riêng lẻ cần được niêm yết trên các sản giao dịch chứng khoán.
Nhằm cung cấp đầy đủ thông tin và đăng ký tại trung tâm lưu ký chứng khoán.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia kinh tế nhận định.
Cùng với xu hướng hạ lãi suất, nới lỏng chính sách tiền tệ đang diễn ra toàn cầu.
Chưa kể các bất ổn khác, giá vàng sẽ còn tăng mạnh trong dài hạn.
Tuy nhiên, người mua vàng nào cũng ý thức được rủi ro không mong muốn có thể sẽ tìm đến.
Nguyên nhân thường xuất phát từ sự thiếu bình ổn của thị trường vàng theo từng giai đoạn.
Vì vậy, trước khi bỏ vốn, người mua thường phải phân vân, đắn đo liệu có nên đầu tư vàng vào thời điểm này hay không.
Khép lại tuần qua, trên thị trường giá vàng ở mức 41,85 triệu đồng một lượng chiều mua vào.
Và 42,25 triệu đồng một lượng chiều bán ra.
Dù trong tuần đã có thời điểm vàng rơi xuống 41,5 triệu đồng một lượng.
Nhưng cơ bản đã hồi phục trở lại để chốt tuần với mức tăng nhẹ khoảng hai.
Theo các chuyên gia nhận định, diễn biến này cũng hoàn toàn phù hợp với xu hướng của giá vàng thế giới.
Tuy nhiên, nếu nhìn vào đồ thị tuần, giá vàng trong trung hạn vẫn chưa thể nói lên được nhiều điều.
Khi các đường tín hiệu giá chưa cho thấy một xu hướng rõ ràng.
Dẫu vậy, với việc đường giá nằm trên các đường trung bình 20 ngày, 50 ngày, 200 ngày.
Nhiều nhà đầu tư vẫn tin tưởng rằng chu kỳ tăng giá của kim loại quý này vẫn đang được duy trì.
Vậy có nên đầu tư vào vàng thời điểm này hay không?
Câu trả lời vẫn tùy thuộc vào tâm lý của các nhà đầu tư.
Khách hàng đến với cả chúng tôi thì chiếm tới 60% tổng lượng khách giao dịch là khách hàng bán.
Bởi họ đã mua được cái số lượng vàng ở cái biên độ giá thấp.
Đến thời điểm này thì họ bán để chốt lời.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì vẫn có một số lượng khách hàng giao dịch với nhu cầu thực tế.
Và xuất hiện một số những nhà đầu tư tầm trung.
Họ đầu tư vào và họ kỳ vọng rằng cái thời gian tới giá vàng sẽ tiếp tục tăng.
Một động lực quan trọng khác đối với vàng là sự bất đồng đang gia tăng.
Từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Dù Fed đã cắt giảm lãi suất 25 điểm cơ bản xuống mức từ 1,75% đến 2%.
Tuy nhiên, xu hướng cắt giảm tiếp.
Hay không vẫn chưa được khẳng định.
Do đó, các chuyên gia cho rằng nếu vàng giữ được ở mức trên 1.500 usd.
Và sau đó phá vỡ trên 1.530 đô la Mỹ một ounce.
Thì kim loại quý này sẽ tái tạo xu hướng tăng.
Như vậy có thể thấy ở thời điểm hiện tại.
Các nhà đầu tư trên thế giới vẫn còn đang khá lưỡng lự.
Và tỏ ra thận trọng với giá vàng.
Đây là điều mà các nhà đầu tư trong nước cần chú ý và cân nhắc kỹ.
Khi quyết định đầu tư vào vàng.
Nhất là khi nó đã tăng giá khá mạnh kể từ đầu năm đến nay.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ đã hạ lãi suất xuống, đã.
Kích thích cho những ngân hàng trung ương của các quốc gia khác.
Cũng hạ theo để điều chỉnh cái tráng trân thương mại của họ.
Và các quốc gia còn lại và lại gây ra cái nỗi lo về chiến tranh tiền tệ.
Và điều này đã kích thích cái dòng tiền đổ vào những cái kênh đầu tư an toàn giống như vàng.
Mặc dù giá vàng nóng lên, song nhiều ý kiến cho rằng.
Cảnh đổ xô đầu tư vào vàng như trước đây sẽ khó xảy ra.
Một phần vì ngân hàng nhà nước đang siết chặt thị trường vàng.
Ngoài ra, đầu tư vàng vẫn luôn có rủi ro nhất định, nhất là trong ngắn hạn.
Bên cạnh đó, lãi suất tiết kiệm hiện nay cũng khá hấp dẫn và an toàn.
Các kênh đầu tư khác như chứng khoán, bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp.
Vẫn có sức hấp dẫn riêng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến nghị nếu bỏ vốn vào vàng.
Nhà đầu tư nên xác định đầu tư dài hạn, chỉ đầu tư một tỷ lệ nhất định.
Tùy thuộc vào khẩu vị rủi ro của mình.
Đồng thời phải cập nhật thường xuyên giá vàng để chốt lời vào thời điểm thích hợp.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.